Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân. Thưa quý vị, chiều nay, Hội báo Toàn quốc 2018 đã bế mạc.
Tới dự có Chủ tịch nước Trần Đại Quang cùng các đồng chí lãnh đạo Ban Tuyên giáo Trung ương, Báo Nhân dân, Bộ Thông tin và Truyền thông, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, thành phố Hà Nội.
Hội báo toàn quốc năm nay đánh dấu sự phối hợp chặt chẽ giữa Hội Nhà báo Việt Nam với Ban Tuyên giáo Trung ương, Bộ Thông tin và Truyền thông, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch và Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, tổ chức thành công Hội báo toàn quốc năm hai nghìn.
Về chủ đề Báo chí Việt Nam đồng hành cùng đất nước đổi mới.
Với sự tham gia của các liên tri hội, tri hội ở Trung ương, cơ sở đào tạo báo chí, khối báo chí Trung ương và các gian trưng bày của Hội Nhà báo các địa phương.
Nhân dịp này, Hội báo đã trao tặng các giải thưởng cho các công trình nghiên cứu khoa học và nghiệp vụ báo chí, bao gồm các giải báo Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018, các giải gian trưng bày ấn tượng trong hội báo, các ấn phẩm báo chí của Bộ Tư lệnh Hải quân, các giải thưởng báo chí vì môi trường năm 2017.
Giải thưởng của Hội báo năm nay đa dạng với nhiều thể loại, hạng mục, thể hiện sự phong phú và phát triển của báo chí cách mạng thời hiện đại, đóng góp lớn vào sự nghiệp và công cuộc đổi mới, xây dựng, bảo vệ và phát triển đất nước.
Nhằm đem đến những trải nghiệm về văn hóa, giáo dục, ẩm thực và con người của đất nước Tây Ban Nha, Tổ chức Giáo dục Blue Sky phối hợp với Đại sứ quán Tây Ban Nha tại Việt Nam đã tổ chức chương trình.
Ngày hội Văn hóa Giáo dục Ẩm thực Tây Ban Nha năm.
Tây Ban Nha là quốc gia mà phần lớn lãnh thổ nằm ở phía tây nam của châu Âu với nền kinh tế phát triển mạnh, cùng truyền thống văn hóa bản địa đặc sắc, con người thân thiện dễ mến, hệ thống giáo dục tiêu biểu theo chuẩn châu Âu với hàng trăm trường đại học chất lượng cao. Chưa có một cái tổ chức giáo dục nào mà có thể mạnh dạn và đầu tư một cách mạnh mẽ như Blue Sky Education. Bởi vì cũng như là lúc tôi nói ban đầu là tôi rất yêu Tây Ban Nha. Tôi mê cái điệu múa flamenco và tôi mê những cái tiếng đàn guitar của họ, và tôi thấy rằng là thức ăn của họ cũng rất là ngon. Bởi vì mình có một cái tình.

Giao lưu văn hóa thường do đại sứ quán và các đơn vị truyền thông bên phía Tây Ban Nha thực hiện, còn đây lại được tổ chức bởi một đơn vị độc lập bên phía Việt Nam. Điều đó chứng tỏ sự hấp dẫn của văn hóa Tây Ban Nha đang được Việt Nam quan tâm và biết đến. Tôi hy vọng sẽ có hơn nữa những cuộc giao lưu giới thiệu như thế này để quan hệ quốc tế giữa hai nước xích lại gần nhau hơn.
Ngày hội là một trong những hoạt động giao lưu văn hóa, thu hút sự quan tâm của đông đảo người dân tới đất nước, con người và nền giáo dục Tây Ban Nha, giúp các bạn trẻ có những định hướng trên con đường chinh phục đất nước xinh đẹp này.
Kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Italia, Đại sứ quán Italia tại Việt Nam đã phối hợp với quỹ IBLA tổ chức buổi hòa nhạc mang tên IBLA Việt Nam Award 2000.
Tại buổi hòa nhạc, nhiều tác phẩm kinh điển của các tác giả nổi tiếng tới từ Italia và các quốc gia châu Âu như Rossini, Cimarosa, Schubert, Liszt đã được các gương mặt nghệ sĩ trẻ tài năng đến từ Italia và nhiều bạn trẻ đến từ các quốc gia khác, những người đã đạt danh hiệu cao quý và giải thưởng danh giá từ cuộc thi âm nhạc nổi tiếng IBLA Grand Prix như Julia Bird, Duarte Pereira.
Tamara Lichili thể hiện. Một không gian âm nhạc đầy màu sắc qua những tiếng đàn piano, guitar và đàn harmonica đã giúp người xem đi qua từng cung bậc cảm xúc. Thông qua đó để cùng nhau ôn lại kỷ niệm tình bạn, tình hữu nghị, tình đoàn kết giữa hai nước Việt Nam và Italia.
Buổi hòa nhạc IBLA Việt Nam Award 2018 là lời cảm ơn chân thành đến những người bạn Việt Nam đã đồng.
Hành cùng Đại sứ quán Italia trong suốt những thời gian qua.
Sáng nay tại thành phố Hồ Chí Minh, Thành đoàn thành phố đã ra quân chương trình Ngày Chủ nhật xanh lần thứ 125 năm 2018 với chủ đề Tuổi trẻ thành phố sáng tạo, tham gia xây dựng thành phố Hồ Chí Minh có chất lượng sống tốt, văn minh, hiện đại, nghĩa tình.
Chương trình lần này với nhiều hoạt động ý nghĩa và thiết thực như dọn vệ sinh.
Môi trường tại các khu dân cư, tuyến hẻm, xóa quảng cáo rao vặt, xây dựng tuyến hẻm chung cư văn minh, sạch đẹp, an toàn, xây dựng không gian xanh tại đơn vị, thực hiện tuyến xe buýt trạm dừng nhà chờ an toàn, văn minh, thân thiện, vân vân.
Ngay sau lễ phát động, đoàn viên thanh niên đã bắt tay làm đẹp đường phố, trong đó tập trung tại Rạch Môn, phường Hiệp Bình Chánh, quận Thủ Đức và dọn vệ sinh tại các khu chung cư, các con kênh rạch trên địa bàn thành phố bị ô nhiễm.
Chương trình Chủ nhật xanh đã mang lại hiệu quả nhất định, xóa bỏ biển đen ô nhiễm, tăng số lượng kênh rạch được khơi thông, nhiều tuyến đường xanh sạch đẹp được xây dựng. Đây cũng là hoạt động thiết thực mà đoàn viên thanh niên thành phố tích cực hưởng ứng tháng thanh niên 2000.
Chính vì vậy mà đối với huyện Thanh Ba, chúng tôi cũng có cái đề xuất đề nghị các cơ quan chức năng, các cơ quan có thẩm quyền sẽ vào cuộc và xem xét giải quyết dứt điểm cái việc sản xuất gây ô nhiễm môi trường đối với khu vực xung quanh tại xã Thanh Hà, huyện Thanh Ba để đảm bảo cuộc sống ổn định.
thưa quý vị trên địa bàn xã thanh hà huyện thanh ba tỉnh phú thọ lâu nay đã xảy ra tình trạng ô nhiễm môi trường do doanh nghiệp sản xuất tinh bột sắn xả thải gây ra